Từ năm 2021, Thủ tướng Chính phủ sẽ ra văn bản quy định lịch nghỉ Tết âm lịch.
Lịch nghỉ Quốc khánh áp dụng chung cho tất cả người lao động trong doanh nghiệp.
Cho cán bộ công chức và viên chức.
Với quy định mới này, từ năm 2021, lịch nghỉ Tết âm lịch cụ thể hàng năm.
Đối với toàn bộ người lao động trong các doanh nghiệp sẽ do Thủ tướng Chính phủ quyết định.
Thay vì cho phép chủ doanh nghiệp được tự quyết định như hiện nay.
Hiện Thủ tướng chỉ ra văn bản quy định lịch nghỉ Tết âm lịch của cán bộ công chức viên chức.
Trong các cơ quan nhà nước, đơn vị sự nghiệp công lập.